Nhằm thúc đẩy giao thương giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản, giúp cho các doanh nghiệp quảng bá được thông tin doanh nghiệp và tìm kiếm khách hàng thương mại, đầu tư, trao đổi công nghệ một cách dễ dàng.
Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản và Hiệp hội các doanh nghiệp Nhật Bản đã tổ chức chương trình Kết nối doanh nghiệp Việt Nhật.
Chương trình đã thu hút hơn 200 doanh nghiệp đăng ký tham dự, trong đó có 80 nhà cung cấp Nhật Bản, 120 nhà cung cấp Việt Nam, hơn 25 doanh nghiệp muốn mua và 32 bàn tư vấn dành cho các doanh nghiệp thu mua cần trao đổi, khảo sát thị trường, môi trường đầu tư, tìm kiếm đối tác cung cấp các sản phẩm linh kiện trong sản xuất.
Điểm mới trong chương trình kết nối lần này là doanh nghiệp tham gia bên mua sẽ ngồi tại chỗ, còn bên bán sẽ đến các bàn để nói chuyện, tìm kiếm những thông tin cho doanh nghiệp mình.
Thì cái lợi ích lớn nhất của buổi hôm nay là mình tiếp cận được một lúc rất là nhiều nhà mua hàng và cung cấp các cái thông tin của công ty Tân Ý cho khách hàng, để tạo ra các cái cơ hội giao thương sau này.
Thực sự đây là một cái công việc rất có ý nghĩa đối với các doanh nghiệp cả hai bên, phía Nhật Bản và phía doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là một cái cơ hội cho các nhà sản xuất Việt Nam như công ty cơ khí Duy Khanh của chúng tôi là tìm kiếm được những khách hàng một cách trực tiếp.
đặc biệt doanh nghiệp việt nam có thể tìm kiếm được những khách hàng một cách trực tiếp
Doanh nghiệp tham gia bên mua không chỉ là doanh nghiệp đến từ Nhật Bản, Việt Nam mà còn có các đại diện của các tập đoàn lớn trên thế giới đến từ các nước ASEAN như Canon High-Tech Thái Lan, Sony Malaysia, Sharp Corporation, Next Platform.
Chúng tôi đến đây để tìm kiếm các nhà phân phối và cung cấp các trang thiết bị, các linh kiện nhỏ trong sản xuất khuôn mẫu cơ khí chính xác, tìm kiếm cơ hội để có thể hợp tác được với các doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng buổi kết nối này rất cần thiết và hữu ích cho doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh và tìm kiếm cơ hội đầu tư.
Tôi cho rằng là những cái buổi mà gặp gỡ giữa bên nhà cung cấp và những nhà sản xuất và khách hàng rất là quan trọng.
Chúng tôi mong muốn rằng là bên JETRO và bên Hội Công nghiệp Việt Nam là cũng tổ chức thường xuyên những cái cuộc họp mặt rất là hữu ích này.
Vì phần lớn là đến 50% khách hàng của chúng tôi là chúng tôi.
Có hợp đồng là nhờ những cái buổi họp mặt như ngày hôm nay.
Ban tổ chức hy vọng chương trình sẽ tạo cơ hội giao thương giữa các doanh nghiệp Nhật Bản, Việt Nam và các nước ASEAN.
Nhằm nâng cao tỷ lệ cung ứng nội địa, thúc đẩy việc xuất khẩu cho các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam và các doanh nghiệp Việt Nam.
Đồng thời mong muốn đóng góp vào việc nâng cao tỷ lệ thu mua từ các nước khu vực ASEAN của các doanh nghiệp Nhật Bản.